Mọi công đoạn trang trí cho 11 tuyến phố tại Hà Nội để sẵn sàng chuẩn bị đón Tết Mậu Tuất 2018 tới nay đã hoàn tất.
Với một số điểm nhấn như là đảo hoa hay là cụm mô hình.
Hà Nội sẽ sử dụng 10 mẫu thiết kế được lựa chọn từ cuộc trang trí thành phố năm 2015.
Để trang trí cho thủ đô vào dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán với chủ trương sẽ trang trí vừa phải.
Phù hợp với văn hóa người Hà Nội chứ không sáng trưng sáng rực.
Mô hình trang trí khuê văn các, biểu tượng của thủ đô kết hợp với mẫu thiết kế hoa đào cũng được treo dọc nhiều tuyến phố lớn.
Đối với các cơ quan công sở và nhà dân, đặc biệt là xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Thành phố khuyến khích các đơn vị sơn sửa mặt ngoài trước Tết âm lịch, vận động người dân trang trí chậu hoa và tiểu cảnh.
Những mẫu thiết kế đơn giản, trang nhã, không màu mè tại các tuyến phố chính của thủ đô vừa tiết kiệm được chi phí.
Vừa phản ánh được không khí vui tươi dịp Tết Nguyên đán 2019.
Việc chuẩn bị chú đáo từ tổ chức cuộc vận động sáng tác đến lựa chọn kỹ càng các hình thức và chủ đề trang trí.
Đã khiến cho Hà Nội thêm phần rực rỡ, lung linh khi Tết đến xuân về.